Thành phố Hà Nội đang có những chính sách, chủ trương nâng cao chất lượng cuộc sống cho công nhân tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thời sự, tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, huyện Đông Anh, công nhân nơi đây vẫn đang phải sống trong điều kiện hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Phòng trọ chật hẹp, chưa đến 10 mét vuông, vừa là nơi sinh hoạt, vừa là phòng ăn, vừa là phòng ngủ.
Một bếp nấu nướng chung cho cả khu xóm trọ.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại một số khu xóm trọ dành cho công nhân ở khu công nghiệp Bắc Thăng Long, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Được biết, mỗi phòng trọ như thế này, công nhân thuê với giá từ 600 đến 700 ngàn đồng để ở.
Điều đáng nói là ngay bên cạnh những xóm trọ xuống cấp như thế này lại là khu chung cư xã hội được xây dựng dành cho công nhân tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long đang bỏ không, chưa có người dọn vào ở từ rất nhiều năm nay.
Theo tìm hiểu của phóng viên.
Để có thể dọn vào ở, công nhân phải được xác nhận chưa có nhà thuộc sở hữu của hộ gia đình hoặc có nhà nhưng diện tích không quá 10 m2 sàn một người.
Điều này khiến cho rất nhiều công nhân mặc dù có hoàn cảnh rất khó khăn nhưng vẫn không đủ điều kiện để được xét duyệt, hoặc có những công nhân đã đủ điều kiện nhưng lại chưa được giải quyết.
Tôi thì thuê ở đây thì trung bình hàng tháng là tầm 800.000. Tôi thì chưa nhận được cái thông báo hay thông tin gì về vấn đề biết về cái vấn đề nhà ở xã hội đấy.
Các hồ sơ thì em làm hết rồi, nhưng mà vấn đề là họ gọi mình là ký hợp đồng hay chưa thì thôi là vấn đề đấy thôi.
Mấy năm nay con em được 3 tuổi rồi, họ bảo là phải chờ thì quá nhiều hồ sơ nộp ạ. Nhà ở.
Xã hội tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là dự án đầu tiên trong cả nước dành cho công nhân.
Tuy nhiên, do những bất cập trong quản lý và quy định không phù hợp, nên dù nhà có thừa nhưng người lao động vẫn không được tiếp cận. Dư luận mong rằng.
Các đơn vị chức năng liên quan của thành phố Hà Nội sớm vào cuộc và có những biện pháp cụ thể để kịp thời giúp đỡ, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người lao động tại khu công nghiệp này.